Vào chiều ngày 4 tháng 2, lãnh đạo huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn lao động điện giật.
Làm ông Phạm Bá Long, 44 tuổi, trú tại xã Mỹ Đức tử vong và 5 người khác đang phải đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 4 tháng 2, một nhóm người dân đang cùng nhau tháo rỡ cây thông Noel.
Tại một nhà nguyện trên địa bàn thì cây thông ngã đổ vướng vào đường dây điện trung thế làm 6 người bị điện giật.
Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người còn lại bị thương.
Đến 14 giờ cùng ngày, ngoài nạn nhân Long đã tử vong thì 5 người khác sức khỏe cơ bản đã ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.